Để theo dõi sức khỏe hàng ngày, người mắc bệnh COVID-19 cần đo và chú ý các chỉ số như nhịp thở, mạch, nhiệt độ, SPO2 và huyết áp nếu có thể.
Chú ý các triệu chứng mệt mỏi, ho, ho ra đờm, ớn lạnh, gai rét, viêm kết mạc, mất vị giác hoặc khứu giác, tiêu chảy, ho ra máu, thở dốc hoặc khó thở, đau tức ngực kéo dài, lơ mơ không tỉnh táo.
Các triệu chứng khác như đau họng, nhức đầu, chóng mặt, chán ăn, buồn nôn và nôn, đau nhức cơ.
F nên nghỉ ngơi, vận động nhẹ, tập thở ít nhất 15 phút mỗi ngày, uống nước thường xuyên, tăng cường dinh dưỡng và duy trì tâm lý thoải mái.
Chuyển sang những tin tức khác, thấy một người dừng xe nghe điện thoại, nhóm thanh niên tiếp cận uy hiếp và đâm nạn nhân hai nhát để cướp tài sản.
Vào tối qua, băng cướp với tuổi đời còn rất trẻ gồm 8 đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Từ Tấn Phú sinh năm 2004.
Được xác định là kẻ cầm đầu băng cướp và là người lên kế hoạch gây án, mua sắm hung khí cho đồng bọn ra tay.
Ngoài vụ việc trên, băng cướp nhí này còn thực hiện nhiều vụ khác trên địa bàn các tỉnh.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm cũng đã bắt giữ đối tượng tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đồng thời gấp rút điều tra mở rộng vụ án.
Nghiện rượu hơn 2 năm nay, khi hết tiền mua rượu uống, đối tượng liên tiếp thực hiện hành vi đi cướp giật tài sản.
Hiện đối tượng đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đó là Ewin Eban, trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Quá trình điều tra, vào ban đêm, Ewin điều khiển xe máy trên các tuyến đường, thấy ai mang túi xách sơ hở thì bám theo để cướp giật.
Và Ewin đã gây ra 4 vụ liên tiếp.
Trong đó, hai vụ thực hiện chót lọt, cướp được một điện thoại di động và một chiếc túi xách bên trong có 500.000 đồng, hai vụ còn lại bất thành.
Sau 16 năm lẩn trốn lệnh truy nã về hành vi hiếp dâm, Tạ Xuân Trường, trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, đã bị công an huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Đáng chú ý, nạn nhân chính là con ruột của đối tượng.
Năm 1994, Trường ly hôn vợ và được giao nuôi hai con.
Tuy nhiên, từ năm 2004 đến năm 2006, đối tượng đã cưỡng ép giao cấu với con đẻ thứ hai của mình.
Nạn nhân sau đó đã gửi đơn tố cáo lên công an huyện Thủy Nguyên.
Biết bị phát hiện, Trường đã bỏ trốn sang Trung Quốc.
Đến đầu năm 2022, khi trở về Việt Nam thì bị công an huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ.
Hiện công an huyện Hòa An đang hoàn thiện thủ tục để bàn giao đối tượng cho công an thành phố Hải Phòng xử lý.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu.
Mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Bích Loan, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Nhân Thọ 1, xã Nhân Ái, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Nguyễn Văn Công Minh, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại ấp 2, xã Phú Ninh, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Đức Linh sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Đức B, xã Phú Thạnh, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi ngang đuôi lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin.
Có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.